Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Hiện nay trên thế giới có khoảng 250.000 trẻ em dưới 16 tuổi mắc bệnh ung thư.

Tại Việt Nam, tỷ lệ trẻ em mắc bệnh ung thư khá cao.
Trong đó ung thư máu là căn bệnh phổ biến nhất ở các bệnh ung thư trẻ em.
Chiếm 1/3 tổng số trường hợp mắc bệnh ung thư hàng năm ở trẻ.
Và con số này đang có chiều hướng gia tăng.

Để có thêm những thông tin về căn bệnh này. Bệnh nhi Tống Thị Tâm năm nay 11 tuổi.

Qua các xét nghiệm lâm sàng, bác sĩ chẩn đoán Tâm mắc bệnh ung thư máu.
Cái đói, cái nghèo, cộng thêm tin dữ đến khiến cả gia đình bé Tâm bàng hoàng, suy sụp.
Thương con, cha mẹ Tâm phải gạt đi nước mắt, tìm mọi cách để chữa bệnh cho con.
Xót xa trước những cơn đau vật vã của con trẻ, họ lại càng gắng gượng để cùng con chiến đấu với bệnh tật.
Từ cái lúc mà cháu bị mắc bệnh cho đến bây giờ là vào khoảng 8 tháng rồi.
Thì gia đình lúc nào cũng luôn luôn là lo lắng sức khỏe rồi là mọi vấn đề của cháu là đi từ việc học hành rồi sinh hoạt mọi cái là nó đều lo.
Nhưng mà bây giờ thì chả may gặp phải cái bệnh như vậy thì cũng phải cố gắng mọi cách tạo điều kiện để chữa bệnh cho cháu.
Đều đặn mỗi tháng một lần.

Mặc dù là lao động chính trong nhà, nhưng ông Tú vẫn phải thường xuyên túc trực bên con gái trong mỗi đợt điều trị như vậy.

Nhưng chỉ cần nhìn đôi mắt đầy hy vọng và gương mặt ngây thơ của đứa con đáng thương.

Bệnh ung thư máu hay còn gọi là bệnh bạch cầu ở trẻ em là một loại bệnh ung thư tế bào máu trắng.

Đây là một căn bệnh ác tính của tổ chức máu, gây nên hiện tượng rối loạn quá trình sinh sản và phát triển của.
Dòng bạch cầu, lấn át dòng hồng cầu và tiểu cầu trong máu.
Hầu như tất cả các trường hợp bệnh bạch cầu ở trẻ em là cấp tính.
Có nghĩa là bệnh phát triển nhanh chóng, một số nhỏ là mãn tính và phát triển chậm.
Ung thư máu cấp tính thể chia làm hai thể lớn, đấy là ung thư máu dòng tủy và ung thư máu dòng lympho.
Mỗi cái thể đấy ngoài những cái đặc điểm chung thì nó sẽ có những cái biểu hiện riêng biệt khác nhau.
Giữa hai thể nó hơi khác nhau một chút thì chúng ta có thể xét nghiệm người ta.

Trẻ bị rối loạn di truyền như hội chứng Li-Fraumeni, hội chứng Down hoặc hội chứng Klinefelter.
Trong gia đình.
Có người bị mắc bệnh bạch cầu, nhất là mắc cùng một loại bệnh bạch cầu giống hệt nhau.
Những trẻ tiếp xúc với nồng độ cao của bức xạ, hóa trị liệu hoặc hóa chất như benzen.
Những trẻ có hệ thống miễn dịch suy yếu, chẳng hạn như những trẻ đã từng được cấy ghép nội tạng.
Trẻ em nằm trong nhóm có nguy cơ cao như các trường hợp nêu trên cần được kiểm tra thường xuyên.
Để phát hiện bệnh sớm và có biện pháp điều trị kịp thời.
Vì bản chất của bệnh ung thư máu là do các tế bào.
Vốn có nhiệm vụ bảo vệ cơ thể thì lại phát triển ác tính nên đã gây ra hai nhóm triệu chứng.
Thứ nhất là nhóm triệu chứng do thiếu các tế bào lành.

Việc thiếu tế bào hồng cầu cũng sẽ gây ra những biểu hiện như da xanh xao.
Hay khi thiếu các tế bào tiểu cầu, bệnh nhi sẽ xuất hiện những vết bầm tím dưới da.
Hoặc thường xuyên chảy máu cam, chảy máu chân răng, xuất huyết trên da, toàn thân.
Nhóm thứ hai là do các tế bào ung thư xâm lấn vào vị trí các cơ quan khác trong cơ thể.
Thì biểu hiện thường gặp ở các bé là xuất hiện hạch to, chướng bụng hoặc đau xương.
Vì tế bào ung thư xâm nhiễm vào màng xương, từ đó cũng có thể gây ra đau đầu.
Với sự tiến bộ và phát triển của y học hiện đại.
Tỷ lệ sống đối với bệnh ung thư máu ở trẻ em đã tăng lên theo thời gian.

Hóa học trị liệu vẫn là phương pháp điều trị chính.
Các phương pháp điều trị khác có thể bao gồm xạ trị.
Với phương pháp sử dụng bức xạ năng lượng cao để tiêu diệt tế bào ung thư và thu nhỏ các khối u.
Nó có thể được sử dụng để giúp ngăn ngừa bệnh tái phát hoặc điều trị sự lây lan của bệnh đến các bộ phận khác của cơ thể.

Bệnh càng được phát hiện sớm thì càng có nhiều cơ hội chữa trị.
Ở Việt Nam, hầu hết các bệnh nhi ung thư máu được nhập viện khi đã ở giai đoạn muộn.
Điều này ảnh hưởng rất lớn đến kết quả điều trị.

Xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí.
Viện trưởng Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.

Nhắc đến căn bệnh ung thư thì nhiều người nghĩ rằng đây là một căn bệnh chỉ thường gặp ở những người trưởng thành.
Nhưng mà trên thực tế hiện nay thì tỷ lệ mắc bệnh ung thư máu ở trẻ em đang ngày càng gia tăng.
Vậy giáo sư đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Trong nhiều năm trở lại đây, 5 năm rồi là 7 năm rồi 10 năm.
Gần đây thì thấy cái xu hướng bệnh lý huyết học.

Có rất nhiều bệnh trước kia là hiếm thì hiện bây giờ không còn hiếm nữa, thậm chí nó trở thành khá phổ biến.

Không chỉ ở Viện Huyết học Truyền máu Trung ương mà trong cái xu hướng chung của cả nước.
Và thậm chí nếu nhìn rộng ra thì xu hướng chung của toàn cầu.

Khi chúng ta làm công nghiệp hóa thì tất nhiên rồi chúng ta phải làm.
Nhưng mà do cái sự quan tâm chưa đúng mức đến cái vấn đề môi trường.
Cho nên tất cả những cái một.

Nước ta đang ở cái giai đoạn này.
Nhóm lý do thứ hai đó là do cái đặc điểm của điều kiện sống, môi trường sống hiện bây giờ.
Tôi lấy ví dụ, trước kia không có viêm gan, sau đó có viêm gan.
Trước khi không có HIV, bây giờ có HIV.
Trước kia không có những dịch SARS, rồi thậm chí là Zika đâu vân vân.
Hiện bây giờ dần dần xuất hiện.
Thì ung thư máu, bệnh lý huyết học nói chung và đặc biệt là ung thư máu cũng không nằm ngoài cái quy luật đó.
Và chúng ta phải đối mặt, chúng ta phải chấp nhận, chúng ta phải quyết liệt tìm cách để mà ngăn chặn, mà phòng tránh.

Người ta dùng rất nhiều bom đạn.
Rất nhiều loại vũ khí.
Hóa chất, chất độc, thậm chí phong sa.

Và nó trở thành một trong những nguyên nhân khá lớn.
Để làm cho tăng cái bệnh máu và bệnh ung thư nói chung ở Việt Nam chúng ta.

Vậy điều này có đúng không thưa giáo sư?
Cái thứ nhất là ta phải khẳng định bệnh ung thư vẫn là khó điều trị.
Rất khó điều trị.
Đặc biệt là ung thư máu.
Ta phải khẳng định thế.
Rất khó điều trị.

Trong ung thư máu đấy thì có rất nhiều thể.
Có hàng trăm thế.
Thì trong đó có một số thể.
Ở trẻ em, đặc biệt là cái độ tuổi.
Từ 1 tuổi cho đến 10 tuổi.

Chỉ có dòng lympho thôi.

Thì cái thể leucemia cấp dòng lympho ở người lớn là cũng là một trong thể rất nặng.
Nhưng ở trẻ em, nhưng mà tôi lưu ý là chỉ từ 1 tuổi.
Tức là vượt quá 12 tháng rồi đấy.
Cho đến 10 tuổi thôi.

Còn tốt hơn là gì?

Một khoảng thời gian dài.

Tôi công nhận có ung thư máu ở trẻ em.
Có thể chữa khỏi được.
Nhưng đó là phải dùng những cái biện pháp rất là hiện đại.
Ví dụ như là ghép tế bào gốc.
Ví dụ như là ghép tế bào gốc.
Khi sử dụng ghép tế bào gốc thì nếu.
Ở bệnh nhân ấy phù hợp.
Nếu bệnh nhân ấy tiếp nhận được.
Nếu mảnh ghép mọc được.
Và bệnh nhân không có bất cứ những cái thải ghép hoặc chuyện gì đấy.

Cái đó có được.

Chứ không có nghĩa là tất cả ung thư máu đều chữa khỏi.

Thì các bậc phụ huynh cần phải lưu ý điều gì?
Cái lưu ý thứ nhất là chú ý đến cái môi trường sống.
Hết sức chú ý môi trường sống.
Và hiện bây giờ những cái vấn đề đó đang rất phức tạp.
Đó là vấn đề ô nhiễm.
Vấn đề là thực phẩm.
Các cái chất độc ở trong thực phẩm, trong thức ăn.
Rồi là vấn đề các cái loài virus mới xuất hiện.
Thì mình phải hết sức để ý.
Cái thứ hai nữa là vì bệnh máu.
Bệnh ung thư máu là chủ yếu phát hiện ở trong máu.
Ở đây có rất nhiều trường hợp do không hề kiểm tra gì.
Cho nên đến khi cháu nó suy sụp cái đã.

Thì quả thật mà nói là cũng rất khó mà có thể điều trị.
Cho nên là chúng ta cần phải.
Tôi có lời khuyên đối với những bà mẹ.
Mà có con nhỏ.

Đều đặn nó bao gồm kể cả những vấn đề là khám lâm sàng nói chung.
Rồi là siêu âm.
Để phát hiện ra các cái khối u ở cái giai đoạn sớm.
Cái mức độ thứ ba là nếu bị bệnh ung thư rồi.
Thì lời khuyên của tôi là cần phải đến một cơ sở chuyên khoa.
Để mà khám, chẩn đoán và điều trị.
Nhưng cái vô cùng quan trọng là phải theo dõi.
Nhiều trường hợp sau khi điều trị lui bệnh xong.

Và không hề theo nữa.
Bác sĩ họ hẹn ngày hẹn giờ.
Họ hẹn thời gian đến tái khám.
Thì phần thì do bận.
Phải chủ quan, cứ tưởng là khỏi rồi.

Và sau đó bệnh nó bùng phát trở lại.

Xin cảm ơn giáo sư về những chia sẻ vừa rồi.
Điều trị ung thư máu là một cuộc chiến kéo dài.
Về cả tinh thần và vật chất của bệnh nhi cùng gia đình các em.
Bên cạnh việc được hỗ trợ lên tới 100% chi phí điều trị.
theo bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Thì các bệnh nhi ung thư cũng thường xuyên nhận được sự quan tâm.
Của các cấp, các ngành và các tổ chức đoàn thể.
Đó chính là nguồn động viên tinh thần to lớn.
Giúp các em vượt qua những cơn đau triền miên.

Có thêm nghị lực để tiếp tục sống và tiếp tục hy vọng.

Cùng các em trong cuộc chiến chống ung thư.

Ở các nước đang phát triển, hơn.
Trẻ ung thư được chẩn đoán ở giai đoạn muộn.
Nên việc chữa điều trị không đạt kết quả cao.

Trẻ em mắc bệnh ung thư máu đã và đang được chăm sóc.
Điều trị trong điều kiện đầy đủ trang thiết bị, kỹ thuật tiên tiến.
Tăng cường tuyên truyền sự hiểu biết về ung thư ở trẻ em.
Và thường xuyên theo dõi sức khỏe của trẻ.
Phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường là những việc cần làm ngay.
Để y học có thể can thiệp kịp thời.
Điều trị đúng bệnh, đúng phương pháp.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.